Trong thời gian gần đây, cá tra thương phẩm giảm mạnh khiến người nuôi cá thịt bị thua lỗ nặng, phải treo ao.
Kéo theo đó thì người ươm cá giống ở tỉnh Long An cũng đang phải ngậm trái đắng.
Hiện tại giá cá cha giống đang ở mức 16 đến 18.000 đồng một kg, thấp hơn giá thành sản xuất từ 5 đến nghìn đồng.
Nguyên nhân làm cho thị trường giá cá tra giống giảm giá mạnh là do cá tra thương phẩm đã giảm dưới mức giá thành sản xuất.
Nhiều người nuôi cá tra thịt thua lỗ, dẫn đến tình trạng cá giống cung vượt cầu, giá giảm mạnh.
Để giảm thiệt hại về kinh tế, nhiều người theo nghề ươm cá giống ở tỉnh Long An đã chọn giải pháp treo ao.
Một số người thì lấp ao trồng lúa trở lại.